Nhân kỷ niệm 93 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, tối qua ngày 3 tháng 2 tại Nhà hát lớn Hà Nội.
Đã diễn ra lễ trao giải báo chí toàn quốc về xây dựng Đảng mang tên Búa Liềm Vàng lần thứ 7 năm 2023.
Tham dự buổi lễ có nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Trưởng ban chỉ đạo giải báo chí toàn quốc về xây dựng Đảng, quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân.
Cùng các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Chúc mừng các tác giả, nhóm tác giả, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ khẳng định các tác phẩm dự giải và đạt giải.
Là kết quả của sự tâm huyết, tinh thần trách nhiệm, lòng yêu nghề, tình yêu đất nước, dân tộc.
Niềm tin và tình yêu chân thành của người làm báo đối với Đảng.
Bốn tháng lăn lộn, tìm tòi, tiếp xúc, thuyết phục nhân vật, nhà báo Phan Thanh Hà và đồng nghiệp khai thác được nhiều góc khuất trong câu chuyện của họ.
Phản ánh khách quan tình trạng bỏ sinh hoạt đảng của đảng viên. Tuyến phóng sự tăng cường công tác quản lý đảng viên.
Tha ít mà tốt của nhóm tác giả Đài Tiếng Nói Việt Nam đã phân tích những bài học kinh nghiệm công tác quản lý đảng viên.
Từ đó đề ra những giải pháp thiết thực.
Nhằm nâng cao chất lượng sinh hoạt tri bộ, nhìn từ thực tiễn Đảng bộ thành phố Đà Nẵng.
Loạt phóng sự mà chúng tôi thực hiện thì nó rất là nhạy cảm vì đụng chạm đến cái vấn đề nóng hiện nay.
Đó là tình trạng bỏ sinh hoạt đảng trong rất là nhiều đảng viên.
Khi thực hiện loạt bài này thì cũng gặp rất là nhiều khó khăn.
Đó là nhiều người đã bỏ sinh hoạt đảng rồi thì người ta rất là ngại tiếp xúc với phóng viên.
Người ta không có muốn gặp gỡ trả lời phỏng vấn.
Đồng thời ở khu vực miền Trung thì những chuyên gia về lý luận về xây dựng Đảng rất là ít.
Chúng tôi cũng gặp rất là nhiều trở ngại trong khi đi phỏng vấn để thực hiện kỹ các loạt bài mang tính lý luận như thế này.
Từ hơn 2.000 tác phẩm tham dự giải Búa Liềm Vàng lần thứ 7.
Ban tổ chức đã lựa chọn và tôn vinh 74 tác phẩm xuất sắc nhất ở các loại giải.
Các tác phẩm đều thể hiện rõ tính báo chí và chất xây dựng Đảng.
Mang đậm hơi thở cuộc sống, bám sát những trọng tâm trong công tác thông tin tuyên truyền.
Về xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị trong năm 2000.
Báo chí nước nhà tiếp tục tìm tòi, khám phá, sáng tạo những tác phẩm xuất sắc.
Thực sự lay động, góp phần định hướng chính trị tư tưởng.
Kịp thời tổng kết và phổ biến những kinh nghiệm tốt, những bài học hay.
Biểu dương, tôn vinh và lan tỏa, nhân rộng những nhân tố mới và những điển hình tiên tiến.
Bảo đảm tính định hướng chính trị, tư tưởng, văn hóa.
Tham gia phát triển sáng tạo.
Lý luận, tăng cường bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Kiên quyết đấu tranh phản bác quan điểm sai trái thù địch.
Tích cực đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Tất cả vì sự trong sạch, vững mạnh toàn diện của Đảng, góp phần xây dựng Đảng.
Đảng ta là đạo đức, là văn minh, là người lãnh đạo.
Là người đầy tớ thật trung thành của nhân dân.
Như lời căn dặn của Chủ tịch Hồ Chí Minh kính yêu.
Chức trở thành.
Viết về xây dựng Đảng tuy khó nhưng là mảng đề tài hấp dẫn.
Thông qua tác phẩm, nhà báo cũng thể hiện rõ nét hơn sứ mệnh của mình.
Không chỉ dừng lại ở việc phản ánh, mô tả.
Báo chí còn tham gia hiệu quả trách nhiệm vào công cuộc xây dựng Đảng và hệ thống chính trị.
Góp phần củng cố niềm tin của nhân dân với Đảng.
Qua 7 năm tổ chức, giải báo chí toàn quốc về xây dựng Đảng mang tên Búa Liềm Vàng.
Đã vượt ra ngoài khuôn khổ của một cuộc thi.
Thể hiện được sự quan tâm, tình cảm, trách nhiệm và niềm tin của nhân dân.
Cũng như những người làm báo đối với công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Điều đó thể hiện công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng đang có một sức sống rất mạnh mẽ.
Trong đời sống xã hội hiện nay.